Đua làm cho lòng yêu nước thể hiện bằng hành động thực tế, cụ thể, thiết thực trong cuộc sống.
Chiến đấu, lao động, học tập, lấy lòng yêu nước thi đua, thúc đẩy thi đua, nâng cao hiệu quả của thi đua.
Năm qua, phong trào thi đua yêu nước liên tục phát triển, mỗi một thời kỳ cách mạng đều có.
Những phong trào thi đua được nhân dân hưởng ứng, tích cực tham gia, mang lại hiệu quả to lớn.
Để lại những dấu ấn sâu đậm, góp phần tô thắm truyền thống yêu nước, phát huy chủ nghĩa anh hùng.
Cách mạng của dân tộc Việt Nam.
Vâng, và 68 năm đã trôi qua, lời kêu gọi thi đua ái quốc của Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.
Vẫn còn vang mãi, là động lực tinh thần to lớn, góp thêm sức mạnh cho người người thi đua.
Ngành ngành thi đua, nhà nhà thi đua, phấn đấu nỗ lực nhiều hơn nữa để hoàn thành xuất sắc.
Nhiệm vụ được giao là định hướng quan trọng để tổ chức các phong trào thi đua có hiệu quả.
Trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Còn bây giờ mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi những tin tức chính trong chương trình ngày hôm nay.
Thực hư nguyên nhân cái chết của một người dân tại thôn 7, xã Long Hà, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Vào chiều 7 tháng 6.
Vấn đề ô nhiễm môi trường ở vùng nông thôn đã và đang xảy ra ở nhiều địa phương trên cả nước hiện nay.
Và cần có giải pháp hiệu quả để giải quyết thực trạng này.
Sau vụ tàu Thảo Vân 2 bị lật trên sông Hàn, thành phố Đà Nẵng tối 4 tháng 6.
Cho thấy những bất cập đang tồn tại trong du lịch đường thủy tại đây.
Trong phần tin quốc tế, lễ khai mạc vòng chung kết giải vô địch.
Mạng xã hội Twitter đối mặt với sự cố mới khi mà 33 triệu tài khoản đã bị tin tặc giao bán. À, chị Thúy này, ở trong hiện nay thì đang có.
mạng xã hội twitter đối mặt với sự cố mới khi mà ba mươi ba triệu tài khoản đã bị tin tạo
Những cái hung khí để mà hành hung và đâm chém lẫn nhau. Vâng, và hai vụ việc sau đây mà các đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ cho chúng ta thấy điển hình của hiện trạng này.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa truy bắt thành công đối tượng có liên quan đến vụ nổ súng.
Xảy ra tại xã Bờ Y, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Đối tượng là Trương Quang Lượng, 27 tuổi, thường trú tại huyện Đắc Tô, tỉnh Kon Tum.
Lượng khai nhận ngày 15 tháng 4 năm 2016, nhóm đối tượng đến một ngôi nhà tại xã Bờ Y, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Tại đây, Lượng đã ở ngoài trong xe, nhóm đối tượng vào trong nhà. Một lúc sau thì xảy ra mâu thuẫn dẫn đến vụ nổ súng.
Sau khi sự việc xảy ra, nhóm đối tượng cùng lên xe bỏ trốn.
Đến ngày 9 tháng 6, Lượng bị phòng cảnh sát truy nã công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ khi đang lẩn trốn tại xã Lộc Tiến, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tiếp đó, Công an thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên đang tiến hành lấy lời khai các đối tượng liên quan đến vụ cố ý gây thương tích xảy ra tại thôn Bình Tây, xã Xuân Lâm, thị xã Sông Cầu.
Do mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu, Hoàng Xuân Lê bị Trăm So Len cùng chú xã Đa Lộc, huyện Đồng Xuân dùng rựa chém trúng gót chân.